Không vì thu hút đầu tư mà bỏ qua yếu tố môi trường, phải xử lý nghiêm những cơ sở doanh nghiệp xả thải ra môi trường.
Và sẽ xử lý người đứng đầu nếu để địa phương mình có cơ sở xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về bảo vệ môi trường.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Môi trường nước ta đang chịu nhiều áp lực lớn từ phát triển kinh tế xã hội trong nước.
Theo dòng thương mại quốc tế và tác động xuyên biên giới.
Việc thiếu cơ chế tiêu chí về môi trường để sàng lọc hiệu quả các loại hình sản xuất, công nghệ sản xuất.
Các dự án đầu tư vào khu vực nhạy cảm về môi trường.
Bên cạnh đó, hệ thống pháp luật về bảo vệ môi trường chưa đồng bộ, chưa chặt chẽ, thiếu nhiều quy định chi tiết.
Cơ chế chính sách bảo vệ môi trường chậm đổi mới, chưa theo kịp với những đổi mới nhanh của thực tế.
Đã gây khó khăn trong quản lý và xử lý vi phạm về môi trường.
Hệ thống pháp luật môi trường nhiều nhưng còn nhiều bất cập.
Còn một số quy định thiếu, chưa phù hợp, thiếu khả thi, thiếu cụ thể, quy chuẩn về môi trường còn bất cập.
Chế tài xử phạt chưa sức răn đe.
Nhiều khu cụm công nghiệp làng nghề vẫn chưa được đầu tư xây dựng hạ tầng bảo vệ môi trường, gây ô nhiễm môi trường.
Nước thải sinh hoạt ở hầu hết các đô thị, khu dân cư chưa được xử lý.
Chất thải rắn trong xây dựng cũng không thể xử lý.
Việc xả thải, đổ thải, chôn lấp chất thải sinh hoạt cũng như chất thải công nghiệp gây ô nhiễm môi trường đã trở nên phổ biến ở nhiều địa phương.
Có những vụ việc nghiêm trọng kéo dài gây hậu quả lớn về môi trường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và sức khỏe người dân, gây nhiều bức xúc trong xã hội, đã được Thủ tướng chỉ rõ.
Quản lý nhà nước còn phân tán, thiếu thống nhất, còn trùng chéo trách nhiệm của các bộ ngành địa phương.
Và đặc biệt sự phối hợp giữa trung ương và địa phương chưa tốt.
Tôi thấy cái Formosa là một cái điển hình.
Một bộ phận cán bộ là công tác quản lý môi trường vô trách nhiệm, còn có cán bộ tiêu cực.
Thủ tướng cũng chỉ rõ, chính quyền địa phương chưa phát huy đúng vai trò trách nhiệm về bảo vệ môi trường.
Vẫn còn chú trọng về lợi ích kinh tế trước mắt mà chưa đặt môi trường là yếu tố xem xét.
Hiện có nhiều dự án đầu tư có quy mô lớn được cấp phép nhưng lại thiếu tính toán về quy hoạch.
Và chưa chú trọng đến đầu tư xử lý chất thải.
Thủ tướng yêu cầu cần phải lấy Formosa để rút kinh nghiệm.
Cần phải khắc phục ngay tư tưởng chạy theo lợi ích trước mắt về kinh tế mà hy sinh lợi ích lâu dài về môi trường.
Không thu hút đầu tư bằng mọi giá, chú trọng tiêu chí môi trường trong lựa chọn dự án đầu tư.
Kiên quyết không vì tăng trưởng kinh tế mà đổi môi trường.
Tôi nhấn mạnh lại, không cho phép đầu tư dự án các loại hình sản xuất ô nhiễm môi trường.
Công nghệ sản xuất lạc hậu, nhất dự án đầu tư có tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Sự cố môi trường ở các vùng.
Chắc các anh Hậu Giang đây, tôi đi đồng bằng sông Cửu Long, nhiều tỉnh người ta phản ánh cái này rất nhiều.
Nếu như nhà máy giấy mà thải không kiểm soát được thì chắc rằng sông Tiền, sông Hậu cũng không phải đơn giản.
Nhân dân người ta quan tâm lắm các đồng chí.
Nhất là sau sự cố Formosa.
Thủ tướng khẳng định.
Đã đến lúc chúng ta cần phải chủ động trong công tác bảo vệ môi trường.
Phải thúc đẩy phát triển ngành công nghệ môi trường.
Cụ thể hóa các cơ chế chính sách nhằm thu hút đầu tư vào lĩnh vực xử lý chất thải.
Phát triển công nghệ xử lý chất thải, tái chế chất thải.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường cần bổ sung.
Hoàn thiện hệ thống chính sách về bảo vệ môi trường.
Đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất với hệ thống pháp luật.
Đồng thời phải rà soát chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của các bộ ngành liên quan đến công tác bảo vệ môi trường.
Bảo đảm tính thống nhất đồng bộ xuyên suốt.
Từ trung ương đến địa phương trong công tác quy hoạch, quản lý chất thải, công nghệ môi trường.